Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, buôn lậu xảy ra tại Chi cục Thú y vùng 6 thuộc Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Trạm kiểm dịch động vật cảng, bưu điện thuộc Chi cục Thú y vùng 6, công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu dinh dưỡng Hoàng Sa, trụ sở tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Thành phố Hồ Chí Minh theo dõi chỉ đạo.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can đối với Bạch Đức Liễu, Chi cục trưởng Chi cục Thú y vùng 6, Lý Hoài Vũ, Chi cục phó, Nguyễn Minh Thành.
Nhân viên thuộc Chi cục Thú y vùng 6, Trần Trung Nhân, trạm trưởng trạm kiểm dịch động vật cảng Bưu Điện, Nguyễn Văn Trung, kiểm dịch viên trạm kiểm dịch động vật cảng Bưu Điện.
Về tội nhận hối lộ, các bị can Trần Nguyên Bình, Đỗ Thủy Nhung bị khởi tố về tội đưa hối lộ, buôn lậu, các bị can Đặng Minh Đức, Huỳnh Văn Thịnh, Nguyễn Thị Kiều Thi, Trần Thị Thanh Luyến, Nguyễn Thị Hiền cùng bị khởi tố về tội buôn lậu.
Cùng với hành vi đưa và nhận hối lộ, Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với nhóm đối tượng xảy ra từ tháng 4 năm 2020.
Đến tháng 12 năm 2022 tại Công ty Cổ phần Đăng kiểm Tây Ninh, Công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Tây Ninh, Công ty trách nhiệm hữu hạn cải tạo xe cơ giới Tây Ninh.
Vào sáng ngày 7 tháng 9, Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với các đơn vị có liên quan đã tiến hành bắt khám xét nơi làm việc và chỗ ở đối với Văn Cao Phong, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm Tây Ninh.
Văn Công Phú, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ô tô Tây Ninh, Nguyễn Thị Lệ Vân, chủ sở hữu Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ô tô Tây Ninh về hành vi đưa hối lộ.
Ngô Anh Tuấn, đăng kiểm viên phụ trách Trung tâm đăng kiểm 7003D, Lê Bá Phát, đăng kiểm viên Công ty Cổ phần Đăng kiểm Tây Ninh và Nguyễn Phước Vinh, chuyên viên Sở Giao thông Vận tải Tây Ninh về hành vi nhận hối lộ.
Công an tỉnh Tây Ninh đã thu giữ nhiều tài liệu, sổ sách, thiết bị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phí Đức Vui, Chủ tịch UBND xã Đông Á, huyện Đông Hưng.
Về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và Lê Văn Lui, công chức địa chính nông nghiệp, xây dựng và môi trường xã Đông Á về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra, với vai trò là Chủ tịch UBND xã Đông Á, Vui đã chỉ đạo kế toán UBND xã bỏ ngoài hệ thống sổ sách kế toán số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Đến nay qua điều tra xác định trong số tiền trên, Phí Đức Vui đã nhiều lần chỉ đạo kế toán chi không đúng quy định, gây thiệt hại số tiền hơn 700 triệu đồng.
Ngoài ra, trong các tháng 11 năm 2021 và tháng 6 năm 2022, Phí Đức Vui đã cùng với Lê Văn Luy lập khống chứng từ để rút tiền từ ngân sách của Ủy ban nhân dân xã Đông Á, gây thiệt hại số tiền hơn 20 triệu đồng.
8 năm tù là bản án mà Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt đối với bị cáo Võ Minh Hiếu về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là anh Võ Văn Tín.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Do nghi ngờ anh Võ Văn Tín ở cạnh nhà Hiếu lấy trộm điện thoại di động của Khang là em ruột Hiếu nên Hiếu đi sang nhà tìm anh Tín đòi lại.
Nhưng tại đây Hiếu gặp mẹ của Tín rồi cự cãi với nhau và được lực lượng công an xã khuyên ngăn Hiếu về nhà.
Sau khi công an xã ra về, Hiếu đã sử dụng hung khí đâm Tín gây thương tích 34.
Một nạn nhân của đường dây đưa lao động Việt Nam sang Myanmar trái phép dưới chiêu trò là việc nhẹ.
Lương cao vừa được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với tổ chức Trẻ Em Rồng Xanh giải cứu thành công.
Theo kết quả điều tra, khoảng giữa tháng 7 vừa qua, do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Một người đàn ông được giới thiệu để xuất cảnh sang Myanmar làm việc.
Tuy nhiên, không như thỏa thuận ban đầu, các đối tượng đã giam giữ người đàn ông này, đánh đập, bỏ đói trong nhiều ngày.
Sau nhiều ngày bị giam giữ, người đàn ông trên đã bỏ trốn và liên hệ với gia đình để đến công an tỉnh Bạc Liêu trình báo.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã giải cứu người đàn ông và đưa trở về tỉnh Bạc Liêu an toàn. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, buôn lậu xảy ra tại Chi cục Thú y vùng 6 thuộc Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, trạm kiểm dịch động vật cảng, bưu điện thuộc Chi cục Thú y vùng 6, công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu dinh dưỡng Hoàng Sa.
Tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố Hồ Chí Minh theo dõi chỉ đạo.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can đối với Bạch Đức Lữu, Chi cục trưởng Chi cục Thú y vùng 6.
Lý Hoài Vũ, Tri cục Phó, Nguyễn Minh Thành, nhân viên thuộc Tri cục Thú y vùng 6.
Trần Trung Nhân, trạm trưởng trạm kiểm dịch động vật cảng Bưu Điện.
Nguyễn Văn Trung, kiểm dịch viên trạm kiểm dịch động vật cảng Bưu Điện về tội nhận hối lộ.
Các bị can Trần Nguyên Bình, Đỗ Thủy Nhung bị khởi tố về tội đưa hối lộ, buôn lậu.
Các bị can Đặng Minh Đức, Huỳnh Văn Thịnh, Nguyễn Thị Kiều Thi, Trần Thị Thanh Luyến, Nguyễn Thị Hiền.
Cùng bị khởi tố về tội buôn lậu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tạm giữ 3 đối tượng gồm Võ Minh Tiên, sinh năm 2000.
bốn, Lâm Thanh Hào sinh năm 2002 và Nguyễn Đức Thịnh sinh năm hai nghìn.
bảy, cùng chú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Chiều ngày bảy tháng 9.
Năm 2023, sau khi nhậu xong, Hào điều khiển xe máy đến nhà bạn chơi.
Trên đường đi thì xảy ra va chạm xe và cãi nhau với hai thanh niên khác.
Bực tức, Hào quay lại chỗ nhậu lấy hai dao tự chế và chở Thịnh quay lại chỗ va chạm xe.
Chém nhiều nhát gây thương tích vào hai người thanh niên rồi bỏ về.
Khoảng 30 phút sau, Thịnh điều khiển xe máy chở Hào và Tiên quay lại nơi xảy ra sự việc.
Lúc này cả nhóm thấy hai thanh niên khác đang đi ngược chiều.
Cho rằng đây là hai thanh niên mình vừa chém nên đuổi theo áp sát xe.
Rồi tiếp tục dùng dao chém nhiều nhát vào người ngồi sau gây thương tích nặng.
Gây án xong, cả nhóm bỏ trốn.
Vào cuộc xác minh truy tìm các đối tượng gây án.
Khoảng 7 giờ ngày 8 tháng 9, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt giữ đối tượng Thịnh.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, hai đối tượng còn lại cũng bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị, trên đường chở con từ thành phố Đà Nẵng về quê Quảng Bình.
Xe máy của một người đàn ông không may hết xăng và phải sắt bộ giữa trời mưa lớn.
Trong cơn mưa xối xả đó, hai bố con đã nhận được sự giúp đỡ từ lực lượng cảnh sát giao thông.
Hành động nhỏ của các anh đủ làm ấm lòng hai bố con.
Và nhân lên hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an luôn vì dân phục vụ.
Chiều ngày 6 tháng 9.
Anh Trần Văn Khánh.
Sinh năm 1993, đi xe máy chở con trai 4 tuổi từ thành phố Đà Nẵng về quê ở tỉnh Quảng Bình.
Đến quốc lộ 1A, tuyến đường tránh thành phố Huế.
Thì xe bị hết xăng, đúng lúc trời mưa lớn.
Phát hiện hai bố con anh Khánh dắt xe máy dưới trời mưa.
Cháu nhỏ mỏi mệt, tổ cảnh sát giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tới hỏi thăm và đưa hai bố con vào chỗ nghỉ tránh mưa.
Một cán bộ trong tổ.
Đã chạy đến cây xăng gần đó mua xăng đổ vào xe máy cho anh Khánh.
Và hỗ trợ thêm bánh, sữa, nước uống, giúp hai bố con tiếp tục hành trình về quê.
Trước hành động thương người như thể thương thân của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Anh Khánh xúc động.
Hành động giúp đỡ kịp thời của các cán bộ cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khiến bố con tôi rất biết ơn và cảm kích.
Xin gửi lời cảm ơn đến các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Làm nhiệm vụ trên đường.
Đã tận tình giúp đỡ những người đi đường không may gặp khó khăn như hai bố con tôi.
Câu chuyện về hai bố con đội mưa dắt xe trên đường được cảnh sát giao thông giúp đỡ thật đáng trân trọng.
Bởi cuộc sống này còn cần nhiều hơn nữa những tấm lòng biết sẻ chia, đùm bọc nhau trong cơn hoạn.